Tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 2 đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang Quân khu 2.
Và đón nhận huân chương quân công hạng nhất. Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Sinh ra và trưởng thành trong phong trào cách mạng, 70 năm qua, lực lượng vũ trang quân khu 2 đã không ngừng phát triển, lớn mạnh về mọi mặt.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao chủ nghĩa anh hùng cách mạng, vượt qua mọi khó khăn thử thách, sẵn sàng hy sinh, mưu trí, dũng cảm.
Lập nên những chiến công vang dội, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Tổ quốc và nhân dân giao phó.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc thời kỳ đổi mới, thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Và tiềm lực quốc phòng trong khu vực phòng thủ được tăng cường, chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang quân khu được nâng cao.
Được cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân các dân tộc tin cậy, yêu mến.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương, khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu, những chiến công.
Thành tích đặc biệt xuất sắc mà lực lượng vũ trang quân khu 2 đã giành được trong suốt chặng đường 70 năm qua.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ quân sự, quốc phòng trong thời kỳ cách mạng mới, Chủ tịch nước yêu cầu lực lượng vũ trang quân khu 2.
Chủ động nắm chắc, phân tích, đánh giá và dự báo chính xác tình hình, xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống, góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc trên địa bàn quân khu.